Chiều ngày 2 tháng 12, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Và các đại biểu Quốc hội tỉnh Tây Ninh đã tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri cho rằng chính phủ cần phải có giải pháp mạnh tay hơn nữa để xử lý vấn nạn hàng giả.
Hàng nhái, hàng cấm, nhất là vào thời điểm cuối năm.
Cử tri kiến nghị Quốc hội xem xét lại quy trình đào tạo, cấp bằng tiến sĩ giai đoạn hiện nay.
Có thực sự khách quan và đúng với trình độ hay không.
Vì tại Việt Nam, theo ghi nhận có tới 24.000 tiến sĩ, nhưng chưa thấy được một công trình khoa học nổi bật nào mang tầm thế giới.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên ghi nhận những ý kiến đóng góp của cử tri và cho biết những vấn đề ý kiến đóng góp của cử tri.
Thuộc thẩm quyền trả lời của Chính phủ, các bộ ngành liên quan sẽ được tổng hợp gửi đến các cơ quan có liên quan.
Để xem xét xử lý theo thẩm quyền trong thời gian sớm nhất.